hôm nay tại hà nội đã diễn ra buổi tổng duyệt công tác diễn tập phục vụ đại hội mười hai của đảng